Trong bối cảnh nguồn lợi thủy sản hiện nay ngày càng cạn kiệt, đánh bắt, nuôi trồng thủy sản gần bờ gặp nhiều khó khăn.
Thì việc đề ra chính sách phát triển nuôi trồng và đánh bắt thủy sản xa bờ gắn với bảo vệ chủ quyền biển đảo và an ninh quốc phòng là rất cần thiết.
Ủy ban Khoa học, Công nghệ và Môi trường đề nghị ban soạn thảo tiếp tục nghiên cứu, cụ thể hóa hơn nữa các chính sách này trong dự thảo luật.
Buổi chiều, các đại biểu nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra dự án luật bảo vệ và phát triển rừng sửa đổi.
Thảo luận về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật cảnh vệ.
Cho ý kiến về dự án luật cảnh vệ, về đối tượng cảnh vệ, một số ý kiến đề nghị bổ sung đối tượng cảnh vệ là Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Bởi lần đầu tiên trong lịch sử lập hiến, Hiến pháp năm 2013 đã xác định vị trí của Tòa án Nhân dân tối cao, cơ quan xét xử và thực hiện quyền tư pháp tại Việt Nam.
Trong đó có nhiệm vụ bảo vệ công lý, bảo vệ con người, bảo vệ chế độ xã hội chủ nghĩa.
Chính vì vậy, việc nâng cao vai trò của tòa án và Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao là rất quan trọng.
Chiều nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gặp mặt đoàn bà mẹ Việt Nam anh hùng, người có công tiêu biểu của tỉnh Bến Tre, nhân dịp đoàn ra thăm Hà Nội.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nói, Bến Tre là quê hương đồng khởi, toàn tỉnh có 6.672 bà mẹ Việt Nam anh hùng. Lời đầu tiên thì cho phép tôi thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước và
Đứng thứ hai cả nước. Trong đó có 101 bà mẹ Việt Nam anh hùng, đồng thời là liệt sĩ.
Điều đó thể hiện sự hy sinh to lớn của người Bến Tre cho công cuộc kháng chiến giành độc lập, tự do, thống nhất đất nước.
Nhấn mạnh các bà mẹ Việt Nam anh hùng, người có công với cách mạng, tuổi ngày càng cao, sức ngày càng yếu.
Chủ tịch Quốc hội mong các cấp chính quyền nói chung, tỉnh Bến Tre nói riêng cùng cộng đồng xã hội tiếp tục làm tốt hơn nữa công tác đền ơn đáp nghĩa.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định, Quốc hội thường xuyên hoàn thiện chính sách pháp luật.
Trong đó có chính sách pháp luật về ưu đãi người có công với cách mạng.
Đây cũng là nhiệm vụ và trách nhiệm của những người làm công tác lập pháp.
Hoàn cảnh đất nước còn nhiều khó khăn, nhưng trách nhiệm với người có công là vô hạn.
Chủ tịch Quốc hội đặc biệt nhấn mạnh và nhắc lại chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước ta.
Là không để người có công có mức sống thấp hơn mức sống trung bình của người dân ở địa phương.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam của Tổng thống Cộng hòa Séc.
Hôm nay, Liên đoàn Công nghiệp Cộng hòa Séc và Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Đã tổ chức diễn đàn doanh nghiệp Séc Việt.
Tổng thống Cộng hòa Séc Miloš Zeman và đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã tới tham dự diễn đàn.
Phát biểu tại diễn đàn, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ khẳng định.
Diễn đàn được tổ chức nhằm tăng cường quan hệ hợp tác thương mại giữa hai nước.
Đồng thời tạo cơ hội giao lưu, thiết lập quan hệ đầu tư, kinh doanh cho cộng đồng doanh nghiệp hai bên.
Việt Nam chủ trương tích cực hội nhập toàn diện nền kinh tế khu vực và thế giới.
Trong quá trình đó, Việt Nam sẵn sàng tạo mọi điều kiện cho các nhà đầu tư nước ngoài.
Trong đó có Cộng hòa Séc.
Cũng tại diễn đàn, Tổng thống Séc Milos Zeman khẳng định.
Việt Nam và Cộng hòa Séc có mối quan hệ hợp tác truyền thống từ lâu đời.
Trao đổi thương mại giữa Việt Nam và Cộng hòa Séc có mức tăng trưởng ổn định, ngày càng phát triển.
Tổng thống Séc hy vọng rằng cộng đồng doanh nghiệp hai nước sẽ nắm bắt cơ hội.
Để thúc đẩy mối quan hệ hợp tác đầu tư tương xứng với tiềm năng của hai nước.
Tại diễn đàn, các đại biểu cũng chứng kiến lễ ký kết 6 biên bản thỏa thuận.
Giữa các doanh nghiệp của Cộng hòa Séc và Việt Nam.
Đây cũng là cơ hội để các doanh nghiệp Việt Nam gặp gỡ, tiếp xúc.
Tìm kiếm cơ hội hợp tác với 44 doanh nghiệp của Cộng hòa Séc trong chuyến tháp tùng đoàn Tổng thống.
Với các lĩnh vực hoạt động chính như sản xuất công nghiệp, quốc phòng, cơ khí kỹ thuật, năng lượng.
Thực phẩm, công nghệ thông tin, môi trường, tài chính, bảo hiểm, pháp luật, bất động sản, tư vấn và dịch vụ khác.
Mặc dù có bề dày lịch sử truyền thống được cha ông để lại.
Nhưng tỷ lệ người dân có kiến thức am hiểu về y dược cổ truyền chưa cao.
Nguồn tài nguyên dược liệu tại nước ta mặc dù phong phú nhưng chưa khai thác được tiềm năng.
Đây là thông tin được đưa ra tại lễ kỷ niệm 60 năm ngành y dược cổ truyền Việt Nam diễn ra sáng nay.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã tới dự buổi lễ.
Theo Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến, ngành y dược cổ truyền Việt Nam đã có những bước phát triển về bề rộng lẫn chiều sâu.
Và đã đạt được nhiều thành tựu như hình thành hệ thống quản lý và khám chữa bệnh từ trung ương đến địa phương.
Với 64 bệnh viện y học cổ truyền công lập và 3 bệnh viện tư nhân.
Bệnh viện đa khoa có khoa y học cổ truyền hoặc tổ y học cổ truyền.
Gần 85% trạm y tế xã phường có hoạt động khám chữa bệnh bằng y học cổ truyền kết hợp với y học hiện đại.
Tuy nhiên, tỷ lệ người dân hiểu biết và sử dụng các biện pháp khám chữa bệnh y học cổ truyền chưa cao.
Việc kết hợp Đông Tây y trong điều trị bệnh còn thấp.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam khẳng định giá trị y học cổ truyền của Việt Nam.
Cũng là một trong nhiều di sản quý báu của cha ông để lại.
Trong đó có nhiều phương thuốc tăng cường sức khỏe, trị được nhiều bệnh.
Vì vậy, nhiệm vụ của ngành y là phải bảo tồn và phát huy những tiềm năng vốn có của nước ta.
Liên quan đến thông tin hơn 1.000 cây xanh trên tuyến đường Phạm Văn Đồng có thể bị dịch chuyển.
Giải tỏa để phục vụ thi.
Công mở rộng đường Phạm Văn Đồng thuộc vành đai 3, chiều nay tại buổi giao ban báo chí do Thành ủy Hà Nội tổ chức.
Sở Xây dựng Hà Nội khẳng định phương án di rời chặt hạ đang được tính toán.
Sau khi tham vấn ý kiến đầy đủ của các sở ngành và các chuyên gia, nhà khoa học, đơn vị liên quan.
Sẽ báo cáo để thành phố xem xét và quyết định phương án cụ thể.
Theo Sở Xây dựng thì việc thi công mở rộng tuyến đường Phạm Văn Đồng là yêu cầu cấp thiết và cấp bách của thành phố.
Phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Việc thực hiện dự án theo đúng quy hoạch và thiết kế được phê duyệt, đảm bảo đúng tiến độ đề ra là hết sức cần thiết.
Ngoài việc giải tỏa công trình, nhà, công trình hạ tầng dọc tuyến.
Thì có một số lượng cây xanh đáng kể trên tuyến đường cần phải tính toán, xử lý phục vụ thi công tuyến đường này.
Theo tính toán, sẽ có khoảng hơn 1.300 cây xanh sẽ phải dịch chuyển, giải tỏa và cắt tỉa.
Trong số này sẽ có khoảng hơn 1.000 cây xanh phải giải tỏa, chặt hạ.
Giám đốc Sở Xây dựng Hà Nội thì đây mới chỉ là phương án đề xuất của đơn vị tư vấn và chủ đầu tư.
Sở Xây dựng cũng khẳng định trong trường hợp bắt buộc di chuyển, giải tỏa cây xanh.
Nằm trong phạm vi giải phóng mặt bằng, thực hiện dự án thì phải được tính toán chặt chẽ.
Chọn phương án tối ưu với ưu tiên hàng đầu là bảo tồn, di chuyển dù có thể phát sinh chi phí.
Trong điều kiện không thể dịch chuyển mới thực hiện giải pháp giải tỏa chặt hạ.
Trở lại với thông tin về vụ cháy rừng lớn nhất từ trước.
Đến nay xảy ra trên địa bàn huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Nguyên nhân gây cháy rừng đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Nhưng nhận định sơ bộ có thể do thời tiết oi nóng dẫn tới xảy ra cháy rừng.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có mặt tại hiện trường ghi nhận những hình ảnh mới nhất sau vụ cháy.
Đây là những gì còn sót lại của vụ cháy rừng xảy ra tại huyện Sóc Sơn vào chiều ngày 5 tháng 6.
Dạng sáng ngày 6 tháng 6.
Có khoảng 50 hectare rừng đã bị cháy rụi sau hơn 12 giờ đồng hồ.
Dẫn đến thiệt hại nghiêm trọng đến khu vực rừng phòng hộ của huyện Sóc Sơn.
Diện tích cháy chủ yếu là cây keo và thông thuộc lô 4 khoảnh 7 thuộc đội sản xuất Hồng Kỳ.
Do Ban Quản lý rừng phòng hộ đặc dụng Hà Nội quản lý.
Đây cũng là lần đầu tiên những người dân khu vực này chứng kiến một vụ cháy lớn đến như vậy.
Nhiều người vẫn chưa hết bàng hoàng khi kể lại sự việc.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội, đến thời điểm hiện nay, đám cháy đã được dập tắt.
Tuy nhiên tại hiện trường, sau vụ cháy vẫn còn nhiều điểm cháy âm ỉ, dẫn tới cháy có nguy cơ bùng phát trở lại.
Đề phòng trước tình hình này, các lực lượng chữa cháy tiếp tục được duy trì túc trực, đồng thời tiến hành kiểm tra tại thực địa.
Không chế xong rồi thì dưới đó thì vẫn còn những cái nửa nó nhỏ ở dưới hoặc là cái than nó dưới tán rừng.
Thì trời nắng nắng quá, anh em lực lượng không thể tiếp cận được với cái đám cháy đó.
Thì chúng tôi đang nguội đâu chúng tôi cho người tiếp cận đến lấy và xử lý.
Và bây giờ vẫn có lực lượng thường xuyên của lực lượng công an quản lý rừng cũng như lực lượng dân quân và công an quân đội vẫn tiếp tục thường trực đấy để mà xử lý.
Cho tới thời điểm này, lực lượng chức năng vẫn đang tiến hành khoanh vùng, khám nghiệm hiện trường, tổ chức điều tra nguyên nhân vụ cháy, nhưng nhận định sơ bộ có thể là do thời tiết oi nóng.
Tuy nhiên, qua vụ cháy lớn lần này cũng là cảnh báo tới các khu vực trên địa bàn Hà Nội và cả nước về công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Bởi theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, thời tiết nắng nóng sẽ còn tiếp tục diễn biến phức tạp.
Sau nhiều ngày nắng nóng, chiều nay dông lốc kèm mưa to đã xảy ra ở nhiều nơi khắp thành phố Hà Nội.
Những trận mưa rông khá mạnh này đã góp phần giảm nhiệt cho thủ đô.
Tại một số tuyến đường đã xảy ra tình trạng ngập úng nhẹ, một số cây xanh đổ xuống đường.
Từ 15 h 30 phút chiều nay, rông lốc kèm mưa to đã nổi lên ở nhiều nơi trên địa bàn Hà Nội.
Gió mạnh khiến người điều khiển xe máy di chuyển khó khăn trên đường.
Bầu trời âm u, các luồng gió cuốn theo cát.
Bụi bay tứ tung.
Sau 5 phút nổi rông, mưa xuất hiện và dần nặng hạt.
Vào lúc 15 h 50 phút tại đường Giảng Võ, Hà Nội đã xuất hiện hiện tượng cây xanh bị bật gốc.
Rông lốc cũng làm tung các tấm trần nhà tại một khu trung cư trên đường Lê Trọng Tấn.
Theo số liệu tại các trạm tự động đo mưa của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Đến 16 giờ 50 phút, tổng lượng mưa trong ngày tại các quận huyện ở Hà Nội đã tăng lên như Thạch Thất, Linh Đàm, Hồ Tây.
Và Nam Tử Liêm.
Còn tại tỉnh Nghệ An, tính đến ngày 6 tháng 6 là ngày thứ tư liên tiếp nắng nóng gay gắt tiếp tục duy trì trên địa bàn tỉnh.
Nhiệt độ tại Nghệ An phổ biến từ 38 đến 40 độ C.
Thậm chí tại một số địa phương, nhiệt độ vượt ngưỡng trên 40 độ C khiến nhiều người có cảm giác mệt mỏi, khó chịu.
Cuộc sống của người dân bị đảo lộn.
Đây là đợt nắng nóng gay gắt nhất đầu hè tại Nghệ An.
Khoảng thời gian nắng nóng lên đến đỉnh điểm từ 11 giờ trưa đến 15 giờ chiều trên các tuyến phố ở thành phố Vinh rất vắng bóng người qua lại.
Nhiệt độ cao cộng với gió phơn Tây Nam mang theo hơi khô nóng khiến người dân luôn cảm thấy oi bức, mệt mỏi, nhất là khi tham gia giao thông.
nắng như đổ lửa khiến cuộc sống sinh hoạt thường ngày của người dân bị đảo lộn